Thưa quý vị, sau 3 tuần triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
63 tỉnh thành phố trong cả nước đã tiêm được khoảng 1,6 triệu liều vaccine Moderna cho trẻ.
Số trường hợp phản ứng thông thường được ghi nhận ở hầu hết các tỉnh đều dưới 5%.
Đây là tỷ lệ thấp hơn so với thông báo của nhà sản xuất.
Cũng như thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các quốc gia triển khai trước Việt Nam.
Chia sẻ về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Cho đến hiện tại, 63 tỉnh thành phố đã triển khai tiêm vaccine theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Số trường hợp phản ứng thông thường được ghi nhận ở hầu hết các tỉnh đều dưới 5%.
Để phòng chống tai biến nặng sau tiêm chủng, Bộ Y tế đã tập huấn cho cán bộ y tế từ khâu khám sàng lọc.
Xác định, chỉ định tiêm cho các trẻ đủ điều kiện.
Đối với các trường hợp có bệnh lý nền, bệnh mãn tính, cần phải theo dõi sức khỏe để đảm bảo an toàn tiêm chủng tốt hơn.
Đồng thời tập huấn xử trí sau tiêm một cách bài bản cụ thể đối với các phản ứng bất thường có thể xảy ra.
Hiện nay, việc tiêm vaccine COVID-19 đã được 65 quốc gia triển khai tiêm vaccine này.
Các quốc gia tiên tiến như Canada, Mỹ, Australia và các nước xung quanh đã triển khai tiêm cho trẻ em.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nhà sản xuất đưa ra ghi nhận về tính an toàn.
Của vaccine mới. Hai loại vaccine Pfizer và Moderna có bản chất là mRNA.
Vaccine này hoàn toàn không tương tác với hệ thống gen của các bé.
Nên không gây ra các biến đổi di truyền cũng như ảnh hưởng đến sức khỏe sau này của trẻ.
Về lộ trình tiêm vaccine cho trẻ trong thời gian tới đây, trong tháng 5 sẽ triển khai tiêm cho trên 4 triệu trẻ em.
Được tiêm mũi vaccine thứ nhất và tiếp tục tiêm mũi thứ hai cho trẻ đã tiêm trước đó.
Đến tháng 6 sẽ tiêm theo tuần cho khoảng 2 triệu trẻ lớp 1 và mẫu giáo.
Tháng 7 và tháng 8 sẽ thực hiện tiêm chủng cho các cháu mắc covid mười chín.
Đảm bảo sau 3 tháng các cháu mới được tiêm vaccine này.
Đến tháng 8 sẽ kết thúc chiến dịch này để chuẩn bị cho các cháu có miễn dịch cộng đồng trước khi vào năm học.
Có thể thấy công tác tiêm vaccine chống covid mười chín vẫn diễn ra an toàn, hiệu quả.
Theo đúng lộ trình của các cấp lãnh đạo với mục tiêu đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Với sự tham gia tích cực của các bậc cha mẹ, sự quan tâm đầy đủ.
thấu đáo của cán bộ y tế cho các bé sau khi tiêm chủng.
Hy vọng chiến dịch thành công và không có rủi ro đáng tiếc.